Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng.
Hội nghị triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tiếp tục lắng nghe các địa phương báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng yêu cầu sau khi lắng nghe các địa phương thì các bộ trưởng, trưởng ngành sẽ làm rõ vấn đề.
Và có kiến nghị để các địa phương thực hiện tốt nhiệm vụ trong năm mới.
Tại hội nghị, đa số các địa phương đều đề xuất tiếp tục tháo gỡ những rào cản về môi trường kinh doanh.
Sửa đổi ngay những bất cập về cơ chế chính sách, pháp luật nhằm tạo điều kiện hơn nữa.
Cho các doanh nghiệp địa phương phát triển, chỉ ra những động lực mới cho tăng trưởng.
Hay gây dựng động lực cho tăng trưởng của năm 2020 và các năm tiếp theo.
Đảng, nhất là nhà nước và Quốc hội, Quốc hội và Chính phủ đã quyết định là tích hợp các chính sách dân tộc.
Nâng lên thành một cái chương trình mục tiêu quốc gia để thực hiện từ giai đoạn.
Tức là đã nâng cấp cái việc thực hiện các chính sách dân tộc. Đây là một cái quyết định rất là mới, thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với công tác dân tộc, đối với vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Và qua đó.
tức là đã nâng lên thành một chương trình mục tiêu quốc gia để thực hiện từ giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Góp phần từng bước rút ngắn khoảng cách phát triển giữa dân tộc miền núi với mặt bằng chung của cả nước.
Về cái hướng tới thì Mặt trận Tổ quốc rất là đồng tình cao với cái nghị quyết.
102, mà nhất là cái phương châm của chính phủ là kỷ cương, liêm chính, hành động, sáng tạo.
Trách nhiệm và hiệu quả. Vai trò của chính phủ kiến tạo.
Giao quyền mạnh cho địa phương, cho các bộ ngành.
Thì tôi thấy là đây là một cái phân cấp để Chính phủ tăng cường cái giám sát kiểm tra.
Trong cái chỉ đạo thực hiện 6 cái nhiệm vụ trọng tâm.
Cái giải pháp đó là chủ yếu cũng như là 45 cái nhiệm vụ cụ thể.
Tại hội nghị, các địa phương và các trưởng ngành.
Đã chỉ ra những giải pháp cần bổ sung, nhân rộng mô hình.
Cách làm hiệu quả và thực hiện thông điệp không để ai bị bỏ lại phía sau và đưa ra phương hướng.
Để thực hiện các chỉ tiêu kịch bản đối với lĩnh vực an ninh, văn hóa xã hội, môi trường.